Lại có thêm hàng chục học sinh ngộ độc thực phẩm nghi do ăn đồ lạ tại khu vực cổng trường.
Sự việc xảy ra tại địa bàn xã Tịnh Long, thành phố Quảng Ngãi.
Và tính đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, hơn 40 em học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Trần Văn Trà, xã Tịnh Long đã phải nhập viện.
Trong đó thì có 24 em phải chuyển đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi để cấp cứu.
Thông tin ban đầu, đầu giờ học buổi chiều đã có một người phụ nữ cầm theo túi thạch trái cây.
Đứng ngoài cổng trường phát cho các em học sinh.
Sau khi ăn khoảng 5 phút thì các em đều xuất hiện triệu chứng đau bụng, nôn ói.
Nhà trường đã nhanh chóng đưa các em đến trạm y tế xã Tịnh Long cấp cứu, chuyển các trường hợp nặng lên bệnh viện tuyến trên.
Đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của số học sinh chuyển viện đã tạm ổn.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã làm việc với người phát thạch trái cây cho học sinh.
Đồng thời khẩn trương làm rõ nguyên nhân cuối cùng gây ra vụ ngộ độc này.